Ngư dân tỉnh Quảng Bình phấn khởi khi trúng đậm mùa ruốc biển. Sau mỗi chuyến ra khơi, mỗi thuyền đánh bắt được gần 1 tấn ruốc cho thu nhập hàng chục triệu đồng. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Ngay từ sáng sớm, trên bờ biển xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tấp nập tàu thuyền và thương lái. Các thuyền sau một đêm đánh bắt lần lượt vào bờ. Khi vừa cập bến, từng khay ruốc tươi ngon được mang xuống và nhanh chóng được thương lái thu mua.
Năm đi được mùa là giá ruốc là đầu tiên là 20, sau 18, 17 gì đến 13, 14 là mẹ mua về để làm là ruốc mắm tôm để mà bán hàng năm nữa. Năm gì là được mua là mẹ mẫn cỡ 5-7 tấn.
Xã Nhân Trạch hiện có khoảng 200 thuyền công suất dưới 300 CV chuyên khai thác gần bờ. Thời điểm này đang là mùa ruốc biển nên hầu hết các thuyền này chỉ đi khai thác ruốc.
Qua mỗi đêm, thuyền về cập bờ cất được hàng trăm tấn ruốc tươi, cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Năm nay mùa ruốc là so với mấy năm là nó rất là nhiều. Bình thường là đi là được khoảng 5 đến 7 tạ một tấn, mà đi thời gian là có thể là cả xuyên đêm hoặc là có thể là nửa đêm.
Trung bình một chuyến giống như kiểu mấy năm được mùa đấy là một đêm là khoảng 5 triệu, 7 triệu, có khi là 10, 15 triệu.
Không chỉ riêng vùng biển Nhân Trạch, hầu hết.
Các xã vùng biển như thành phố Đồng Hới, huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, người dân đều trúng đậm mùa ruốc biển.
Lộc biển bất ngờ đã đem lại nguồn thu lớn cho ngư dân, giúp họ có thêm niềm vui để vươn khơi bám biển.